Tại Việt Nam, sau 88 ngày liên tục không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đã phát hiện 4 trường hợp dương tính.
Nguyên nhân chủ yếu là do ý thức tuân thủ cách ly của các cá nhân không đúng quy định.
Vì vậy, công tác kiểm soát, bảo đảm an toàn trong các khu cách ly tập trung là rất quan trọng.
Lạng Sơn là địa phương tiếp nhận số lượng lớn chuyên gia Trung Quốc tới làm việc tại Việt Nam.
Sau khi được đo thân nhiệt và khai báo y tế, các chuyên gia sẽ được đưa về khách sạn.
Tại đây, nhân viên y tế sẽ tiến hành xét nghiệm PCR lần một cho những người này.
Nếu kết quả âm tính, họ sẽ bắt đầu quá trình cách ly trong 14 ngày.
Nếu dương tính, bệnh nhân sẽ được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn.
Với tôi, phòng ở đây khá tốt, thoải mái và sang trọng.
Nhân viên phục vụ họ rất tử tế và tạo thiện cảm khi đón chúng tôi.
Họ luôn giữ khoảng cách một cách nghiêm túc khi tiếp xúc cũng như khi đo thân nhiệt cho tôi hàng ngày.
Các khách sạn đều thực hiện nghiêm túc quy định hai người một phòng.
Người được cách ly tuyệt đối không di chuyển ra khỏi phòng.
Luôn đeo khẩu trang và sát khuẩn.
Tay thường xuyên, dịch vụ ăn uống khách sạn cung cấp phải sử dụng vật liệu sử dụng một lần.
Và sau đó tiêu hủy theo dạng rác thải y tế theo quy định.
Khu cách ly phải có biển báo và lực lượng an ninh túc trực 24 trên 24 giờ.
Bên cạnh đó, công tác tập huấn cho người quản lý, nhân viên phục vụ khách sạn là vô cùng quan trọng.
Vì các đối tượng này luôn tiềm ẩn nguy cơ là F1.
Các cái cán bộ mà phục vụ ở tại khu cách ly thì đã được Trung tâm Kiểm soát bệnh tật là tập huấn.
Các cái hướng dẫn về theo đúng các quy định của 1246.
Ví dụ như là về cách mặc quần áo bảo hộ này, đeo khẩu trang này.
Rồi là các cái khử khuẩn bằng các cái khử khuẩn các cái khu vực mà liên quan đến cái khu cách ly tại khách sạn.
Thời gian tới, chính quyền tỉnh Lạng Sơn sẽ tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Đối với các cơ sở cách ly tập trung, nhất là trong việc kiểm tra, giám sát.
Việc thực hiện các quy định phòng chống dịch.